Vâng thưa quý vị, trong ngày hôm nay thì những cơn dông lớn vẫn có thể xảy ra giống như thời tiết của ngày hôm qua ở cả ba miền.
Trời không nắng chói chang vì có nhiều mây nhưng nhiệt độ vẫn ở ngưỡng cao từ 31 cho đến 33 độ C.
Chính vì vậy mà khi rông đến cảm giác lại càng trở nên khó chịu.
Dù nhiều nơi đã chuyển sang trạng thái bình thường mới, nhưng nếu như không có việc gì thật sự cần thiết.
Thì quý vị hãy nên ở trong nhà, chúng ta vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch, vừa tránh được những cơn mưa rông kèm theo gió giật.
Vâng, hình thái thời tiết này thì được thể hiện rõ rệt và nguy hiểm nhất có lẽ là từ khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Bởi mưa to gió lớn có thể xảy ra bất cứ thời điểm nào trong ngày, kết hợp với đặc điểm địa hình ở khu vực này dễ dẫn đến hiện tượng sạt lở đất và ngập úng.